8 giờ tối nay, đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận đấu được đánh giá tương đối khó khăn gặp đối thủ Thái Lan.
Sau 4 lượt trận, đội tuyển Việt Nam hiện có trong tay 10 điểm, hơn Thái Lan 3 điểm.
Nếu chiến thắng trong trận đấu tối nay, đội tuyển Việt Nam sẽ bứt tốc mạnh mẽ trên bảng xếp hạng.
Khi vòng loại thứ hai bước vào giai đoạn lượt về.
Bầu không khí trước trận đấu trở nên căng thẳng khi huấn luyện viên trưởng của cả Việt Nam và Thái Lan.
Đều đưa ra lệnh cấm tác nghiệp đối với phóng viên đối phương.
Hành động cho thấy hai đội không muốn bị lộ bài để có sự tập trung cao nhất cho cuộc so tài.
Trên sân nhà Mỹ Đình, đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo không chỉ nhận được sự cổ vũ nhiệt tình của cổ động viên.
mà còn có phong độ tốt hơn so với đối thủ.
Mặc dù vậy, theo huấn luyện viên Park Hang-seo, cuộc đối đầu với Thái Lan là khó khăn nhất tại bảng G.
Và đây cũng chính là trận đấu khép lại năm 2019 của đội tuyển Việt Nam.
Trong cái trận thua Malaysia có cảm giác là cái hàng phòng ngự của họ có đôi chút lơi lỏng. Chính vì thế là dù Thái Lan đã ghi bàn trước nhưng họ bị thua ngược lại.
Tôi hy vọng là với cái lợi thế sân nhà, cùng với cái tinh thần chiến thắng rất cao, cái hưng phấn.
Sau khi mà chúng ta chiến thắng đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất 1-0 ngày 13.
Tháng 11 thì sẽ tiếp thêm cho chúng ta cái nguồn động lực lớn lao để chúng ta tiếp tục là có được cái kết quả tốt trước đội tuyển Thái Lan.
Chưa có gì đảm bảo là chúng ta sẽ lọt tiếp vào vòng.